Hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai tiếp tục phần tuyên án đối với 74 bị cáo trong đường dây buôn lậu 200 triệu lít xăng và nhận hối lộ.
Tại phiên tòa tuyên án ngày thứ hai, hội đồng xét xử đã công bố phần tóm tắt nội dung vụ án và đề nghị của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh về tang tài vật thu giữ trong vụ án.
Cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân xác định các bị cáo Đào Ngọc Viễn, Phan Thanh Hữu, Nguyễn Hữu Tứ và 70 bị cáo khác phạm tội buôn lậu và bị đề nghị mức án cao nhất là 17 năm tù.
Trong đó, cáo trạng xác định các bị cáo đã cùng nhau góp vốn, giúp sức buôn lậu xăng từ Singapore về Việt Nam tiêu thụ hơn 200 triệu lít xăng, tương đương số tiền hơn 2,6 nghìn tỷ đồng.
Riêng bị cáo Ngô Văn Thụy, nguyên đội trưởng đội kiểm soát chống buôn lậu khu vực miền Nam thuộc Cục Điều tra chống buôn lậu Tổng cục Hải quan cũng bị đề nghị mức án từ 15 đến 16 năm tù về tội nhận hối lộ, số tiền hơn 830 triệu đồng.
Tại tòa, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai cũng đề nghị các bị cáo nộp lại hơn 400 tỷ đồng sung công quỹ nhà nước.
Sau một thời gian theo dõi và lập án đấu tranh, Công an huyện Ngọc Lặc, tỉnh Thanh Hóa đã đấu tranh triệt xóa đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá và mua bán số lô số đề qua mạng internet với số tiền lên đến gần 30 tỷ đồng. Đồng.

sau một thời gian theo dõi và lập án đấu tranh công an huyện ngọc lạc tỉnh thanh hóa đã đấu tranh triệt xóa đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc dưới hình thức cáo độ bóng đá và mua bán số lô số đề qua mạng internet với số tiền lên đến gần ba mươi tỷ đồng

Cứ vào dịp cuối năm, tình trạng buôn lậu trên địa bàn tỉnh Quảng Trị lại có những diễn biến hết sức phức tạp, đặc biệt là trên tuyến biên giới giáp với nước bạn Lào.
Các đối tượng dùng những thủ đoạn tinh vi nhằm gây khó khăn cho các cơ quan chức năng.
Trước tình hình đó, Công an tỉnh Quảng Trị đã vào cuộc quyết liệt và đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này.
Huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị là một trong những huyện miền núi có 156 km đường biên giới tiếp giáp với nước bạn Lào.
Các đối tượng buôn lậu đã lợi dụng địa hình có nhiều đồi núi và đường tiểu ngạch để vận chuyển lượng lớn hàng hóa qua biên giới trái phép, từ đó tuồn sâu vào trong nội địa để tiêu thụ.
Những mặt hàng buôn lậu chủ yếu là bia, rượu, đường cát.
Một trong những thủ đoạn của chúng là dùng xe hoán cải để vận chuyển hàng lậu và phóng với tốc độ cao trên tuyến đường quốc lộ 9 hướng thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Qua công tác nắm bắt tình hình, tập trung đấu tranh quyết liệt, vừa qua, đội cảnh sát kinh tế công an huyện Hướng Hóa đã bắt giữ 5 đối tượng, thu giữ hàng chục tấn hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Theo cơ quan chức năng, do nhu cầu tiêu thụ hàng hóa tăng cao trong dịp cuối năm nên các đối tượng buôn lậu hoạt động liên tục cả ngày lẫn đêm.
Trong thời gian vừa qua thì đội cảnh sát kinh tế đã tăng cường và đấu tranh phát hiện tổng cộng 11 vụ.
Trên tổng số là 30 tấn hàng hóa. Với là phương châm thì tăng cường lực lượng bám địa bàn để thực hiện các biện pháp để giảm và kéo giảm tình hình buôn lậu trên toàn tuyến địa bàn huyện Hướng Hóa.
Quốc lộ 9 là tuyến đường huyết mạch nối từ cửa khẩu quốc tế Lao Bảo với thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Thông qua con đường này, các đối tượng đã vận chuyển hàng lậu đi sâu vào trong nội địa, từ đó tỏa đi khắp các tỉnh thành trong cả nước để tiêu thụ.
Thực hiện đợt cao điểm ra quân tấn công trấn áp tội phạm cuối năm, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Quảng Trị đã phối hợp với các cơ quan chức năng đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm buôn lậu.
Trong đó bắt giữ nhiều đối tượng cùng với số lượng lớn tang vật như rượu, đường cát và thuốc lá, qua đó hạn chế đáng kể tình trạng buôn lậu, đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
thực hiện đợt cao điểm ra quân tấn công trấn áp tội phạm cuối năm phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh quảng trị đã phối hợp với các cơ quan chức năng đấu tranh có hiệu quả với số lượng lớn tàn vật như rượu đường cát và thuốc lá qua đó hạn chế đáng kể tình hình an ninh trật tự trên địa bàn